Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường, được gọi tắt là công ty Nhật Cường.
Đồng thời đã ra quyết định khởi tố 10 bị can về các tội danh khác nhau gồm buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong đó thì đối tượng Bùi Quang Huy, tổng giám đốc công ty Nhật Cường bị khởi tố về cả hai tội danh trên.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng và tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Ngoài hành vi đã bị khởi tố, bị can Bùi Quang Huy còn có hành vi sử dụng tiền do phạm tội buôn lậu đưa vào công ty Nhật Cường.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn giải pháp phần mềm Nhật Cường, hay được gọi là Nhật Cường Software.
Hoạt động kinh doanh nhằm mục đích sinh lợi, có dấu hiệu tội phạm rửa tiền theo quy định tại Điều 324 Bộ Luật Hình sự.
Vào ngày 9 tháng 7 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can và lệnh khám xét đối với bị can Bùi Quang Huy về tội rửa tiền.
Vào ngày mười tháng 7 năm 2019, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an thi hành quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra mở rộng vụ án, áp dụng các biện pháp theo luật định.
Để làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của các bị can và đối tượng có liên quan, thu giữ vật chứng và xác minh thu hồi.
Kê biên triệt để tài sản cho nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng vừa khởi tố bị can bắt tạm giam Hoàng Tuấn Quốc, 48 tuổi.
Trú tại phường 7 thành phố Vũng Tàu để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Vào cuối tháng 4 năm 2019, Công an thành phố Vũng Tàu nhận được đơn của vợ chồng ông Nguyễn Văn Trường, trú tại thành phố Vũng Tàu.
Tố cáo Quốc cùng với vợ là Vương Thị Thu Thủy lừa đảo chiếm đoạt tài sản của vợ chồng ông hơn 5,1 tỷ đồng.
Vào cuộc xác minh điều tra, cơ quan công an xác định do cần tiền trả nợ.
Vào tháng 1 năm 2017, Thủy đưa cho Quốc một giấy.
Chứng nhận quyền sử dụng đất giả mang đến thế chấp cho ông Trường để vay 400 triệu đồng.
Thời hạn là 6 tháng và lãi suất là 7% một tháng.
Đến tháng 7 năm 2017, Quốc và vợ tiếp tục dùng một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả khác.
Mang đến thế chấp cho ông Trường vay tổng cộng số tiền là 4,7 tỷ đồng với mức lãi suất tương tự.
Làm việc với cơ quan công an, Quốc khai nhận hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Là do Vương Thị Thu Thủy đưa cho Quốc để Quốc mang đi thế chấp vay tiền.
Quốc biết giấy tờ này là giả vì sổ gốc đã được vợ chồng Quốc thế chấp ở ngân hàng.
Hiện đối tượng Thủy đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an thành phố Vũng Tàu đang phối hợp với cơ quan chức năng truy bắt Vương Thị Thu Thủy.
Đồng thời phối hợp với công an tp hcm để điều tra làm rõ về các vụ lừa đảo khác.
Mà đôi vợ chồng này đã thực hiện tại địa bàn tp Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, công an huyện.
Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh khởi tố vụ án, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Thị Hảo, sinh năm 1983, vì liên quan tới vụ cháy rừng ở xã Sơn Trung.
Đã gây thiệt hại trên 413 triệu đồng.
Vào khoảng 8 giờ ngày 27 tháng 6, Nguyễn Thị Hảo một mình điều khiển xe máy đi lên khu vực ruộng cỏ.
Thuộc thôn Yên Sơn, xã Sơn Trung để cắt cỏ.
Tại đây Hảo đã dùng liềm cắt cỏ, sau đó vun thành đống và dùng bật lửa để đốt.
Trong quá trình đốt cỏ thì gặp thời tiết nắng nóng, gió.
Nam thổi mạnh nên ngọn lửa đã bùng phát mạnh, cháy lan sang cánh rừng của thôn Yên Sơn, xã Sơn Trung.
Vụ cháy đã thiêu dụi khoảng 3 hectare rừng tại địa phương, gây thiệt hại trên 413 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Thị Hảo đã khai nhận toàn bộ hành vi trên.
Công an huyện Hương Sơn đang phối hợp với các lực lượng chức năng mở rộng điều tra làm rõ.
Để xử lý đúng quy định của pháp luật.
Như vậy, từ ngày 1 tháng 7 đến nay, tại tỉnh Hà Tĩnh.
Có hai đối tượng bị khởi tố về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối tượng Phan Đình Thành.
Chú tại huyện Nghi Xuân về tội vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Thưa quý vị, chương trình tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Mấy ngày qua, thông tin về bé trai 5 tuổi ở xã Hòa Nam, huyện Ứng Hòa.
Thành phố Hà Nội đã bị tai nạn giao thông gãy xương chân dẫn tới tử vong.
Trong quá trình phẫu thuật tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã gây xôn xao dư luận.
Vào chiều qua, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 thông tin tới báo chí.
Về nguyên nhân bệnh nhi bị tử vong trong quá trình phẫu thuật.
Và theo bệnh viện thì trước khi phẫu thuật, kết quả chẩn đoán.
Bệnh nhi đã gãy 1/3 xương chày chân phải.
Và khi tiến hành làm thủ thuật, bác sĩ của bệnh viện đã tiến hành gây tê tủy sống cho bệnh nhi.
Gây tê xong, bệnh nhi có dấu hiệu oxy tụt thấp nên các bác sĩ tập trung cấp cứu.
Tuy nhiên thì hai phổi của bệnh nhi nở kém, oxy tiếp tục tụt thấp.
Bệnh nhi được cấp cứu với các biện pháp tích cực.
Thế nhưng tình trạng không cải thiện đồng tử giãn.
Đến 1 giờ 15 phút vào ngày 8 tháng 7, bệnh nhi đã tử vong.
Sau khi sự việc xảy ra vào sáng ngày 8 tháng 7.
Ban giám đốc bệnh viện đã chỉ đạo thành lập hội đồng chuyên môn liên viện.
Trưng cầu giám định pháp y để làm rõ nguồn nhân tử vong một cách khách quan.
Hội đồng chuyên môn liên viện kết luận rằng.
Đây là một sự cố y khoa ngoài mong muốn.
Nhiều khả năng do sốc phản vệ không hồi phục khi tiêm thuốc tê hoặc là ngộ độc thuốc tê.
Và để kết luận được chính xác cần có thêm kết quả giải phẫu thi thể.
Quá trình nhập viện thì việc chẩn đoán chỉ định can thiệp.
Và phương pháp vô cảm của bệnh nhân tại bệnh viện 108 là phù hợp với tình trạng của bệnh lý.
Và khi tai biến xảy ra thì quá trình phát hiện và cấp cứu xử trí là hợp lý.
Nhưng do diễn biến quá nhanh và nặng.
Nên bệnh nhân đã không qua khỏi.
Và theo bệnh viện này thì đây là sự việc rất đau lòng.
Bệnh viện xin chia sẻ sâu sắc nỗi mất mát với gia đình của cháu bé.
Quan điểm của bệnh viện rằng sẽ làm rõ, cầu thị và xử lý đúng với thực tế và có trách nhiệm.
Tiếp theo chương trình thì mời quý vị đến với trường quay phía Nam.
để cập nhật những tin tức đáng chú ý khác cho nhật sống hai mươi bốn trên bảy
Xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 10 tháng 7.
Tại một công ty chuyên trang trí nội thất cao cấp trên đường Đông Hưng Thuận 2, quận 12, tp hcm.
Xảy ra cháy lớn.
Vụ việc không gây thương vong về người nhưng đã làm nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Khoảng 4 giờ sáng, người dân phát hiện khói lửa bùng lên dữ dội.
Từ khu vực phía sau công ty chuyên trang trí nội thất cao cấp số 60 đường Đông Hưng Thuận 2 nên hô hoáng.
Lửa sau đó bùng lên uy hiếp nhà dân lân cận.
Thanh niên đang ngủ bên trong được đánh thức để thoát ra ngoài an toàn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy sau đó có mặt không chế ngọn lửa sau ít phút.
Vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người.
Song làm ảnh hưởng hai ngôi nhà lân cận.
Thiêu rụi gần như toàn bộ diện tích phía sau của công ty nội thất.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại cụ thể đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, vào ngày 14 tháng 7 tới đây.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ công bố điểm thi Trung học phổ thông quốc gia.
Nghĩa là nhiều thí sinh sẽ đoán được khả năng là đỗ đại học theo nguyện vọng hay là không.
Tuy nhiên thì đến thời điểm hiện tại.
Thì nhiều trường đại học tại tp hcm đã công bố điểm chuẩn tuyển sinh.
Từ kết quả của kỳ thi đánh giá năng lực.
Do Đại học Quốc gia Tp Hcm tổ chức.
Và đây cũng là cơ hội trúng tuyển vào đại học.
Ngoài kết quả của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Sau khi Đại học Quốc gia Tp hcm công bố kết quả đợt một.
Kỳ thi đánh giá năng lực.
Đã có ba trường đại học đầu tiên công bố điểm chuẩn tuyển sinh.
Dựa vào kết quả của kỳ thi.
Với nhiều thí sinh tham gia kỳ thi này.
Vì đề thi gần gũi, mang tính thực tiễn cao.
Đánh giá đúng năng lực.
Và hơn hết là không gây áp lực cho thí sinh.
Bên cạnh đó, nhiều thí sinh cũng coi đây là cơ hội.
Để tăng khả năng trúng tuyển vào đại học.
Khi có thêm phương thức xét tuyển từ kết quả kỳ thi này.
Đề thi nó được trải rộng kiến thức ra.
Trong năm cấp 3.
Với lại nó gồm nhiều môn.
Nhiều mảng kiến thức khác nhau.
Nó đánh giá đúng năng lực của học sinh.
Có nhiều phương pháp tuyển sinh hơn.
Thì nó có nhiều điều kiện tốt cho em hơn.
Ví dụ như kỳ thi đánh giá năng lực của Đại học Quốc gia.
Nó sẽ có một cái khoảng thời gian nhất định.
Cho các bạn thi.
Các bạn lớp 12 thi.
Và cũng như là các bạn sẽ có nhiều lựa chọn hơn.
Bằng việc là dùng điểm thi của đánh giá năng lực.
Hay là dùng điểm thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Thì em nghĩ đó là một điều cực kỳ tốt.
Là một trong ba trường đại học đầu tiên.
Vừa chính thức công bố điểm chuẩn xét tuyển.
Từ kết quả đợt 1 của kỳ thi này.
Trường Đại học Nguyễn Tất Thành cho rằng.
Nhà trường hoàn toàn tin tưởng vào kết quả của kỳ thi đánh giá năng lực.
Do Đại học Quốc gia Tp hcm tổ chức.
Và đây cũng là cách để nhà trường sàng lọc.
Lựa chọn thí sinh phù hợp.
Với các ngành nghề đào tạo.
Ngay sau khi kỳ thi đánh giá năng lực đợt 2 kết thúc.
Vào ngày 7 tháng 7 vừa qua.
Nhà trường cũng dự kiến điểm chuẩn tuyển sinh.
Từ kết quả thi đợt 2 là 850 điểm.
Kết quả của kỳ thi đánh giá năng lực.
Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh á.
Nhà trường cũng hoàn toàn tin tưởng vào cái kết quả này.
Bởi vì là thứ nhất là đơn vị tổ chức.
Cũng là một đơn vị đã có uy tín.
Và cũng đã từng tổ chức.
Cũng không riêng gì trường Đại học Nguyễn Tất Thành.
Mà cũng đã có một số trường sử dụng cái kết quả.
Kỳ thi đánh giá năng lực của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho nên nhà trường hoàn toàn tin tưởng.
Vào cái độ tin cậy.
Cái sự chính xác của cái kỳ thi.
Và chính vì vậy.
Nên nhà trường cũng mới sử dụng.
Đây là một trong những phương thức xét tuyển năm nay.
của trường đại học nguyễn tất thành
Nhà trường cũng mong muốn là khi mình đa dạng như vậy.
Thì mình lựa chọn được cái thí sinh đa dạng hơn.
Và cái chất lượng của thí sinh.
Mình lựa chọn nó sẽ phù hợp và đúng với cái yêu cầu của nhà trường.
Hội đồng tuyển sinh trường Đại học Công nghệ tp hcm.
Đã công bố điểm trúng tuyển.
Theo phương thức xét điểm thi đánh giá năng lực.
Của Đại học Quốc gia Tp hcm.
Theo đó, điểm trúng tuyển vào trường.
Theo phương thức này giao động từ 650 đến 725 điểm.
Tùy theo ngành.
Trường Đại học Kinh tế Tài chính tp hcm.
Mức điểm trúng tuyển cao nhất là 700.
Ở các ngành kinh doanh quốc tế, luật quốc tế, quan hệ quốc tế.
Đối với các trường đơn vị trực thuộc Đại học Quốc gia Tp hcm.
Thí sinh sử dụng kết quả thi đánh giá năng lực.
Được đăng ký tối đa ba nguyện vọng.
Vào các đơn vị thành viên, khoa trực thuộc.
Và có thể điều chỉnh nguyện vọng đến ngày 14 tháng 7.
Lần đầu tiên một bệnh viện.
ở việt nam được cấp chứng nhận iso chín nghìn một hai nghìn mười năm
Trong lĩnh vực chạy thận nhân tạo.
Đó là Bệnh viện Thống nhất tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Với quy trình ISO này.
Việc kiểm soát các biến chứng sẽ chặt chẽ hơn.
Và người bệnh được an toàn.
Cũng như là bảo vệ về mặt pháp lý tốt hơn.
Cho nhân viên y tế.
Theo thống kê ở Việt Nam hiện nay.
Có gần 300.000 bệnh nhân suy thận đang chạy thận nhân tạo.
Đại đa số các bệnh nhân này.
Đều phát hiện bị suy thận ở giai đoạn muộn.
Gây khó khăn cho việc điều trị bệnh.
Cũng như tăng chi phí điều trị.
Trong khi đó, theo các bác sĩ.
Quá trình chạy thận cũng gặp nhiều biến chứng khó lường.
Hiện tại thì các cái chứng nhận mà.
Các cái chứng chỉ cho thận nhân tạo của Việt Nam.
Đa phần không phải từ trường đại học.
Đúng ra là tôi phải trường của bộ môn.
Của trường đại học.
Đây không phải, đây là từ các bệnh viện.
Tuyến đầu họ đào tạo.
Cấp giấy chứng nhận hồi trước 3 tháng.
Sau sự cố xảy ra yêu cầu thành 6 tháng.
Và mình như vậy thì mình sẽ.
Mỗi nơi họ làm một kiểu khác nhau.
cảm ơn các bác sĩ
Chuẩn mực không có.
Hiện nay Việt Nam.
Rất thiếu bác sĩ chạy thận nhân tạo.
Cả chất và lượng.
Trong chương trình đào tạo ngành y ở bậc đại học và sau đại học.
Không có chuyên ngành thận nhân tạo.
Nhân viên trong lĩnh vực thận nhân tạo.
Được đào tạo theo kiểu tự học.
Hoặc tham gia các khóa ngắn hạn.
Tại các bệnh viện lớn.
Tuy nhiên, hạn chế ở đây là việc.
Truyền đạt theo kinh nghiệm.
Mà không có một chuẩn cụ thể nào về thận nhân tạo.
Khiến nguy cơ rủi ro trong quá trình xử lý lọc thận.
Cũng cao hơn.
Thì tôi mong muốn cái chương trình đào tạo này.
Sẽ được phải đưa vào chương trình đại học.
Như vậy thì cái ngành thận nhân tạo.
Mới phát triển được.
Nó mới phát triển bền vững.
Bác sĩ với điều dưỡng họ làm việc.
Họ được trang bị kiến thức tốt.
Vậy thì cái tỷ lệ cái tai biến sẽ ít hơn.
Rủi ro là sẽ ít hơn.
Việc triển khai ISO trong lĩnh vực thận nhân tạo.
Giúp thay đổi tư duy làm việc của nhân viên y tế.
Vốn trực quan dễ dãi.
Loại bỏ thói quen làm việc nhưng không ghi chép.
Không có ai chứng kiến giúp.
Kiểm soát các quy trình khám chữa bệnh.
Một cách chặt chẽ, khoa học.
Đặc biệt là ở tính pháp lý.
Đáp ứng tiêu chuẩn quốc tế.
Trong việc điều hành quản lý các quy trình.
Trong thận lọc máu.
Nếu có được ISO.
Đây là một điều rất là tốt.
Cho các bác sĩ.
Chuyên ngành về thận nhân tạo.
Thì khi có ISO.
Thì chúng ta sẽ được kiểm định.
Sẽ có người theo dõi.
Có người giám sát.
Và chúng ta sẽ làm tốt.
Mục đích cuối cùng.
Điều trị bệnh nhân.
Nó ngày càng tốt hơn.
Những thời gian qua.
Thì rất là một cái mà.
Rất là đau lòng.
Cho những anh em.
Mà làm thận nhân tạo.
Chính vì thế.
Nếu mà chúng ta có ISO.
Có tiêu chuẩn cho nó đúng.
Chúng ta làm cho nó đúng.
Có đúng quy trình.
Thì tôi nghĩ.
Như vấn đề vừa xảy ra.
Thì sẽ khó.
Khó có mà.
Tái lại lần thứ hai.
Cần phải có một bộ tiêu chuẩn.
Cho đơn vị lọc máu thật chặt chẽ.
đó là mong muốn
Của bệnh nhân suy thận.
Để tránh các tai biến nguy hiểm.
Trong quá trình chạy thận.
Trong thời gian sắp tới.
Hy vọng sẽ có thêm nhiều chứng nhận ISO.
Tại các đơn vị lọc thận trên cả nước.
Để những vụ tai biến liên quan lọc thận.
Sẽ không còn xảy ra.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi.
Sau đây thì Kim Thảo xin mời quý vị.
Cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ.
Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng. Thưa quý vị và các bạn, sau khi rời thủ đô Seoul, Hàn Quốc, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt.
tại buổi tiếp bộ trưởng tô lâm
Trưởng đoàn đã tới thủ đô Ulaanbaatar bắt đầu chuyến thăm chính thức Mông Cổ theo lời mời.
Các cơ quan thực thi pháp luật Mông Cổ. Vào sáng nay, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đã chào xã giao Tổng thống Mông Cổ Khakhman Butunga. Cùng dự buổi tiếp Bộ trưởng Tô Lâm của Tổng thống Mông Cổ có thư ký.
Đại sứ Việt Nam tại Mông Cổ Đoàn Thị Hương.
Tại buổi tiếp Bộ trưởng Tô Lâm.
Tổng thống Mông Cổ Khatma Battulga khẳng định.
Nhà nước và nhân dân Mông Cổ.
Luôn coi trọng phát triển quan hệ với Việt Nam.
Đồng thời đánh giá cao vị thế.
Và vai trò của Việt Nam tại khu vực.
Chúc mừng những thành tựu mà chính phủ.
Và nhân dân Việt Nam đã đạt được.
Trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Tổng thống Khatma Batunga bày tỏ vui mừng về những kết quả hợp tác.
Giữa các cơ quan thực thi pháp luật Mông Cổ.
Với Bộ Công an Việt Nam thời gian qua.
Cũng như kết quả hội đàm tốt đẹp.
Giữa Bộ Tư pháp và Nội vụ Mông Cổ.
Với Bộ Công an diễn ra cùng ngày.
Tổng thống Khatma Batunga bày tỏ mong muốn.
Thời gian tới, các cơ quan thực thi pháp luật Mông Cổ.
Và Bộ Công an Việt Nam.
Tiếp tục tăng cường hợp tác.
Nhất là trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Đào tạo năng lực cán bộ thực thi pháp luật.
Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn.
Ngài Khatma Batunga.
Đã dành thời gian tiếp đoàn.
Chuyển lời thăm hỏi và lời chúc sức khỏe.
Của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Tới ngài Tổng thống.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Cùng với sự phát triển của quan hệ hữu nghị.
Truyền thống Việt Nam Mông Cổ.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác hữu nghị.
Giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan thực thi pháp luật Mông Cổ.
Ngày càng phát triển cả về chiều rộng lẫn chiều sâu.
Bộ Công an và các đối tác Mông Cổ.
Đã đạt được sự đồng thuận cao.
Về những phương hướng hợp tác lớn.
Cũng như những biện pháp cụ thể.
Nhằm tiếp tục phát triển, nâng cao hiệu quả hợp tác.
Giữa các cơ quan an ninh nội vụ hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn.
Ngài Tổng thống tiếp tục quan tâm.
Tạo điều kiện cho cơ quan thực thi pháp luật hai nước.
Tăng cường hợp tác, trao đổi thông tin.
Chia sẻ kinh nghiệm đấu tranh.
Phòng chống các loại tội phạm.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Mông Cổ.
Trước đó tại cung nhà nước.
Đã diễn ra hội đàm giữa đoàn đại biểu cấp cao.
Bộ Công an Việt Nam và đoàn đại biểu cấp cao.
Bộ Tư pháp và Nội vụ Mông Cổ.
Ngài Tencent Niamdori.
Chào mừng, hoan nghênh và đánh giá cao.
Chuyến thăm Mông Cổ của Bộ trưởng Tô Lâm.
Và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Khẳng định chuyến thăm sẽ góp phần.
Làm sâu sắc thêm quan hệ hữu nghị truyền thống.
Giữa Mông Cổ và Việt Nam.
Cũng như giữa các cơ quan thực thi pháp luật.
Của Mông Cổ với Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng.
Được gặp ngài Tencent Niaburi.
Tại đất nước Mông Cổ tươi đẹp.
Cảm ơn sự đón tiếp trọng thị, nồng hậu.
Của ngài Tencent Niamdori.
Đối với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an.
Tại buổi hội đàm, hai bộ trưởng nhất trí cho rằng.
Trong những năm qua, quan hệ hợp tác.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư pháp.
Và nội vụ Mông Cổ ngày càng phát triển.
Cả về chiều rộng lẫn chiều sâu.
Hai bên đã có thỏa thuận.
Về phòng chống tội phạm năm 2013.
Tạo hành lang pháp lý cho hoạt động.
Hợp tác phòng chống tội phạm giữa hai quốc gia.
Hai bên đã tăng cường trao đổi thông tin.
Tội phạm liên quan đến hai nước.
Thông qua kênh Interpol và kênh ngoại giao.
Nhằm tiếp tục củng cố và thúc đẩy.
Hợp tác giữa hai bộ trong thời gian tới.
Tại hội đàm, hai bên khẳng định nghiêm túc.
Triển khai thực hiện nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao hai nước trên lĩnh vực an ninh, thực thi pháp luật cũng như các nội dung.
Nhất trong các văn bản thỏa thuận hợp tác.
Và các hiệp định đã ký.
Duy trì trao đổi đoàn các cấp.
Nhằm chia sẻ thông tin nghiệp vụ.
Liên quan đến công tác phòng chống tội phạm.
Chia sẻ kinh nghiệm trong công tác phòng chống khủng bố.
Đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Tội phạm công nghệ cao.
Phối hợp xây dựng phương án phòng chống khủng bố.
Hai bên tiếp tục thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Theo các thiết chế đa phương.
Mà cả hai nước đều là thành viên.
Như các điều ước quốc tế.
Về phòng chống tội phạm có tổ chức.
Xuyên quốc gia, chống khủng bố, chống tham nhũng.
Chống tra tấn và các điều ước quốc tế.
Đa phương khác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Hai bên tăng cường trao đổi thông tin.
Hợp tác đào tạo, nâng cao năng lực.
Thực thi pháp luật, trao đổi kinh nghiệm.
Nhằm tăng cường hiểu biết.
Thúc đẩy tham mưu lãnh đạo hai nước.
Về chính trị và đầu tư kinh tế.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước.
Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Tổng thống Mông Cổ.
Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Tencent Niamdory.
Đã ký hiệp định dẫn độ giữa Việt Nam và Mông Cổ.
Việc ký kết hiệp định dẫn độ.
Đã ghi nhận một bước tiến mới.
Quan trọng trong hợp tác.
Về tư pháp hình sự.
Hiệp định là cơ sở pháp lý.
Để các cơ quan chức năng của hai nước.
Hợp tác trong truy bắt tội phạm bỏ trốn.
Và thực hiện yêu cầu dẫn độ giữa hai nước.
Dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm.
Và Bộ trưởng Tencent Niamdori.
Cũng chứng kiến lễ ký bản ghi nhớ hợp tác.
Giữa Học viện An ninh Nhân dân.
Và Đại học Nội vụ Mông Cổ.
Tiếp tục các tin tức quan trọng khác.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Phải tiếp tục phát huy kết quả đạt được.
Quán triệt thực hiện nghiêm các chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Về công tác phòng cháy chữa cháy.
Phát huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Và các tầng lớp nhân dân.
Cùng vào cuộc đối với công tác này.
Đặc biệt là coi trọng công tác phòng ngừa.
Và tuyên truyền phải triển khai thực chất.
Toàn diện nhưng trọng tâm trọng điểm.
Từ đó góp phần hạn chế đến mức thấp nhất.
Những nguy cơ và thiệt hại do cháy gây ra.
Đó là chỉ đạo của Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị sơ kết công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Tổ chức sáng nay tại Hà Nội.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Thứ trưởng Lê Quý Vương cũng yêu cầu.
Toàn lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Tăng cường triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước.
Trong công tác này.
Tập trung xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Đặc biệt là vai trò trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở.
Siết chặt kỷ luật, kỷ cương.
Vai trò, trách nhiệm nêu gương đi đầu của thủ trưởng.
Người đứng đầu trong thực thi công vụ.
Thường xuyên đôn đốc kiểm tra, giám sát.
Và xử lý kịp thời các vi phạm.
Thứ trưởng Lê Quý Vương nhấn mạnh.
Trọng tâm là nâng cao nhận thức.
Trách nhiệm của cộng đồng dân cư.
Phát huy phương châm bốn tại chỗ.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Cùng với đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an các đơn vị địa phương.
Phải luôn sẵn sàng ứng phó.
Có các phương án cụ thể, chủ động trong mọi tình huống.
Lãnh đạo bộ ghi nhận, đánh giá cao kết quả.
Đã đạt được của lực lượng trong thời gian qua.
So với cùng kỳ năm hai nghìn.
Tình hình cháy giảm cả ba tiêu chí.
Số vụ cháy, thiệt hại về người và tài sản.
Góp phần cùng toàn lực lượng công an nhân dân.
Đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự.
Phục vụ thắng lợi sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, với những khó khăn thực tế.
Liên quan đến công tác quy hoạch đô thị.
Hạ tầng cơ sở, giao thông.
Phục vụ công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Số lượng các cơ sở công trình thuộc diện quản lý.
Ngày càng gia tăng, phát triển đa dạng.
Với những tính chất phức tạp.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sẽ phải nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Và nỗ lực hơn nữa để đáp ứng được yêu cầu đặt ra.
Trong tình hình mới.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác.
6 tháng đầu năm, triển khai các mặt công tác.
sau tháng cuối năm hai nghìn mười chín
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cùng nhau thảo luận.
Đánh giá kết quả các mặt công tác.
sau tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Công tác Đảng và công tác chính trị.
Đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Như tham mưu ban hành quy định mới.
Về tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân.
Kiện toàn củng cố tổ chức Đảng các cấp.
Theo mô hình tổ chức mới.
Nâng cao vai trò lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng.
Đảng viên, phát huy vai trò nêu gương.
Của người đứng đầu.
Công tác giáo dục chính trị đã được tăng cường.
Triển khai kịp thời có hiệu quả các chỉ thị.
Nghị quyết của Đảng.
Nhất là quy định về trách nhiệm nêu gương.
Của cán bộ đảng viên.
Đáp ứng kịp thời các yêu cầu nhiệm vụ công tác.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Nhấn mạnh về một số nhiệm vụ trọng tâm.
Trong 6 tháng cuối năm.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Tiếp tục chủ động tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương.
Làm tốt công tác xây dựng Đảng về tổ chức.
Và công tác đảng viên.
Tham mưu và chuẩn bị tốt các công tác tổ chức.
Đại hội Đảng các cấp trong Công an Nhân dân.
Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương.
Lần thứ 7 tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Cùng với đó.
Giả soát và điều chỉnh, hoàn thiện các văn bản pháp luật.
Khắc phục những điểm còn vướng mắc.
Trên các mặt công tác.
Tiếp tục tham mưu nghiên cứu đổi mới.
Nâng cao tính hiệu quả, tính chủ động.
Của công tác chính trị tư tưởng.
Đảm bảo lực lượng công an nhân dân.
Luôn giữ vững bản chất cách mạng.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Cũng trong khuôn khổ hội nghị hôm nay.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao huy hiệu.
Năm tuổi Đảng cho Trung tướng Nguyễn Xuân Mười.
Nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Trao bằng khen cho các tập thể.
Và cá nhân của Cục Công tác Đảng.
Và công tác chính trị đã có thành tích xuất sắc.
Trong công tác 6 tháng đầu năm 2023.
Cần chủ động kịp thời hơn nữa.
Trong công tác tham mưu xây dựng cơ chế.
Chính sách, hành lang pháp lý.
Trong công tác quản lý nhà nước.
Và phát triển công nghiệp an ninh trong tình hình mới.
Đó là yêu cầu của Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an khi phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Của Cục Công nghiệp An ninh.
Được tổ chức sáng nay tại Hà Nội.
sáu tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Cục Công nghiệp An ninh đã triển khai.
Có hiệu quả các phương án sắp xếp.
Doanh nghiệp nhà nước, Bộ Công an.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Chủ động nắm, bám sát tình hình hoạt động.
Của các doanh nghiệp để tham mưu.
Đề xuất lãnh đạo bộ chỉ đạo.
Cổ phần hóa doanh nghiệp.
Vấn đề thoái vốn nhà nước tại công ty cổ phần.
Đề xuất tháo gỡ những khó khăn.
Của doanh nghiệp Bộ Công an.
Về thực hiện các đề án, dự án.
Và phát triển công nghiệp an ninh.
Cơ bản đảm bảo tiến độ, chất lượng, hiệu quả.
Nhất là tập trung vào xây dựng kế hoạch.
Triển khai thực hiện đề án.
Đẩy mạnh phát triển công nghiệp quốc phòng an ninh.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong tình hình mới.
Phát biểu tại hội nghị.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Đảng ủy Cục Công nghiệp An ninh.
Cần chủ động, kịp thời hơn nữa.
Trong công tác tham mưu, xây dựng cơ chế.
Chính sách, hành lang pháp lý.
Các văn bản quy phạm pháp luật.
Phù hợp với tình hình thực tế.
Để không bị xung đột với các quy định pháp luật khác.
Trong công tác quản lý nhà nước.
Và phát triển công nghiệp an ninh trong tình hình mới.
Các doanh nghiệp cần chủ động hơn nữa.
Để có kế hoạch sản xuất dài hơn.
Đem lại hiệu quả cao.
Cũng như đảm bảo đời sống của người lao động.
Chủ động tự kiểm tra, phòng ngừa những sai sót.
Có thể xảy ra trong quá trình công tác.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh.
Việc cần có chính sách thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao.
Cho các doanh nghiệp công an.
Đồng thời, bố trí cán bộ phù hợp chuyên môn.
Để phát huy tối đa năng lực, sở trường.
Trong quá trình công tác. Còn vào chiều nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cũng đã dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Triển khai các mặt công tác 6 tháng cuối năm.
Của Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an.
Báo cáo về kết quả các mặt công tác.
Trong 6 tháng đầu năm 2019.
Đại diện Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an.
Cũng đã tham mưu chỉ đạo.
Triển khai các chương trình kế hoạch công tác.
Nghiên cứu ứng dụng, chế tạo các phương tiện.
Kỹ thuật nghiệp vụ, vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Theo hướng tăng cường cho các địa bàn trọng điểm.
Lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Theo chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an.
Đồng thời phối hợp với các đơn vị chức năng.
Trong và ngoài Bộ Công an.
Đẩy mạnh nghiên cứu, chế tạo, cải tiến các sản phẩm.
Đáp ứng yêu cầu công tác của lực lượng công an nhân dân.
Đặt ra hiện nay.
Phát biểu tại hội nghị.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương những kết quả.
Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an.
Đã đạt được trong 6 tháng đầu năm 2015.
Nhấn mạnh về một số nhiệm vụ trọng tâm.
Trong 6 tháng cuối năm.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị.
Viện Khoa học và Công nghệ tập trung vào nhóm.
Năm nhiệm vụ trọng tâm.
Gồm tập trung đẩy mạnh nghiên cứu.
Ứng dụng thành tiệu khoa học công nghệ.
Phục vụ công tác, đáp ứng yêu cầu trước mắt và lâu dài.
Tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương.
Xây dựng kế hoạch triển khai thực hiện.
Các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Về phát triển khoa học và công nghệ.
Trong công an nhân dân.
Thực hiện tốt công tác dự báo tình hình.
Bám sát yêu cầu công tác chiến đấu của lực lượng.
Công an nhân dân để tăng cường ứng dụng.
Thành tiệu mới nhất của khoa học công nghệ.
Mở rộng hợp tác để nâng cao chất lượng.
Công tác nghiên cứu khoa học.
Đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Tăng cường giáo dục chính trị tư tưởng.
Triển khai nghiêm túc có hiệu quả.
Các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước.
Và Bộ Công an.